Hứa Luật Phong, trú tại tỉnh Cao Bằng, đối tượng đã có một tiền án về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa mãn hạn tù đầu năm nay đã tiếp tục bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ về hành vi sử dụng mạng internet lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hứa Luật Phong đã lập và sử dụng nick Facebook cá nhân, sau đó kết nối với một trang fanpage nhà xe Song Châu chạy tuyến Điện Biên Hà Nội.
Mỗi khi có khách gọi đến số điện thoại trong phần giới thiệu của nhà xe trên page, thực chất là số điện thoại của Phong, Phong sẽ yêu cầu khách chuyển trước một phần hoặc toàn bộ tiền vé thì mới xác nhận đặt chỗ thành công.
Số tiền khách chuyển đến, Phong chiếm đoạt dùng để tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 6 năm nay, Phong đã lừa đảo chiếm đoạt của trên 100 nạn nhân với tổng số tiền khoảng